Kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Quảng Bình đã tổ chức lễ khánh thành cột cờ Tổ quốc trên đảo Hòn La thuộc xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Cột cờ Tổ quốc đảo Hòn La được khởi công vào tháng 12 năm 2017. Công trình có chiều cao trên 22,6 m, trong khuôn viên gần 164 m² với kinh phí gần 1,2 tỷ đồng.
Cột cờ Tổ quốc trên đảo Hòn La vào dịp kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước, nhằm tuyên truyền giáo dục thế hệ trẻ niềm tự hào dân tộc, lòng yêu nước và trách nhiệm bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của.